Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, hiện thành phố ghi nhận gần 6.000 ca mắc sốt xuất huyết.
Số ca mắc được dự báo vẫn tiếp tục tăng nhanh vì hiện đang là giai đoạn cao điểm của dịch trên địa bàn thành phố.
Số ca mắc tập trung nhiều ở một số quận huyện như là Hà Đông, Cầu Giấy, Nam Từ Liêm, Thanh Trì, Đống Đa.
Sốt xuất huyết là bệnh truyền nhiễm gây dịch xảy ra quanh năm nhưng thường gia tăng vào mùa mưa.
Và hiện nay đang là thời kỳ cao điểm của bệnh này ở các tỉnh phía Bắc.
Bệnh nhân ghi nhận ở cả trẻ em và người lớn. Hiện nay, bệnh sốt xuất huyết chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Và chưa có vaccine phòng bệnh.
Vì vậy mỗi gia đình, người dân cần biết cách tự phòng bệnh sốt xuất huyết bằng cách tránh muỗi đốt.
Phun thuốc diệt muỗi, thường xuyên vệ sinh môi trường, diệt bọ gậy để tránh muỗi sinh sôi, phát triển.
Khi có các dấu hiệu như là sốt cao, sốt kéo dài, mệt mỏi.
Cần đưa người bệnh đến các cơ sở y tế để khám, phát hiện và điều trị kịp thời.